Tàng trữ trái phép hai bánh heroin và 1 kg ma túy đá, đối tượng Bùi Đức Nam trú tại thị trấn Ninh Giang, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị công an huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Ngày 24 tháng 1, tại trạm kiểm soát vé đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng thuộc địa phận thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Công an huyện Ninh Giang tiến hành kiểm tra đối tượng Bùi Đức Nam khi đối tượng này ngồi trên xe ô tô do Bùi Ngọc Thuật, chú tại tỉnh Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện Nam tàng trữ hai bánh dạng bột đóng bánh, một túi ni lông bên trong đựng các hạt tinh thể màu trắng.
Nam khai nhận đó là hai bánh heroin và khoảng 1 kg ma túy đá.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet liên tỉnh quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch hơn 4,8 tỷ đồng.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá, bắt giữ hai đối tượng.
Hai đối tượng bị bắt là Lê Văn chú tại thành phố Buôn Ma Thuột và Nguyễn Anh Tuấn chú tại quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng tháng 10 năm 2021, Tuấn rủ Văn tham gia cá độ bóng đá.
Sau đó Tuấn liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh mua một tài khoản cá độ bóng đá với giá 600 triệu đồng.
Từ tài khoản tổng này, hai đối tượng đã chia nhỏ làm 7 tài khoản con rồi giao dịch các con bạc tổ chức cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ chỉ hơn 2 tháng, hai đối tượng này đã tổ chức cá độ ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng Văn còn tham gia cá độ vào một khoản khác với tổng số tiền 3,2 tỷ đồng.
Được anh trai thuê làm giám đốc, Trần Thị Thanh Hương, trú tại quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã ký khống 42 hóa đơn.
Tiếp tay cho đường dây làm khống hồ sơ xuất hàng đi Trung Quốc, chiếm đoạt tiền hoàn thuế của nhà nước.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo 6 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2000 đến năm 2002, Nguyễn Quang Thuần, giám đốc chi nhánh xuất nhập khẩu Đà Nẵng thuộc Bộ Thương mại, nay là Bộ Công Thương.
Cùng nhiều cán bộ câu kết lập khống hồ sơ mua hàng nông lâm thủy sản của các cơ sở cá nhân để kê khai nguồn hàng đầu vào.
Thuần và đồng bọn lập khống hồ sơ xuất khẩu sang Trung Quốc với doanh số gần 300 tỷ đồng.
Chi nhánh xuất nhập khẩu Đà Nẵng đã mua hóa đơn của 17 đơn vị để xin hoàn thuế và chiếm đoạt tiền hoàn thuế là 16 tỷ đồng.
Trần Thành Nhân là một trong những đối tượng của đường dây này đã lập nên công ty Việt Phương và thuê em gái là bị cáo Hương với lương mỗi tháng là 2,5 triệu đồng.
Để ký khống hai hợp đồng với giá trị hơn 60 tỷ đồng.
Đến thời điểm bị phát hiện, cả Thuận và đồng bọn đã hợp thức hóa hồ sơ, làm thủ tục để Cục Thuế Đà Nẵng hoàn thuế 1,5 tỷ đồng.
Và chia nhau chiếm đoạt tiền hoàn thuế của nhà nước.
Ngày 25 tháng 1, Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã phát đi thông báo về việc tạm dừng tổ chức lễ hội, không đón khách tham quan.
Tại di tích thắng cảnh Hương Sơn, tức Chùa Hương.
Theo huyện Mỹ Đức, đến nay mọi công tác chuẩn bị cho lễ hội đã được hoàn tất.
Tuy nhiên, diễn biến dịch của Covid-19 vẫn còn phức tạp nên Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức thông báo tạm dừng tổ chức lễ hội, không đón khách tham quan.
Tại khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, Chùa Hương năm 2022 cho đến khi có thông báo mới.
Trước đó, lễ hội Chùa Hương năm 2022 dự kiến diễn ra trong 3 tháng, từ ngày 2 tháng 2 đến hết ngày 30 tháng 5.
Tức là từ mùng 2 tháng Giêng cho đến ngày 30 tháng 3 năm Nhâm Dần.
Lễ khai hội sẽ được tổ chức vào mùng 6 tháng Giêng.
Người từ địa phương khác về quê ăn Tết.